Tại tỉnh Lạng Sơn vừa diễn ra ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, khu dân cư Háng Cáu Lăng Xè, xã Đồng Bục.
Dự ngày hội có đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cùng lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, tỉnh Lạng Sơn và nhân dân trong khu.
Tại ngày hội, đồng chí Trần Cẩm Tú đề nghị cấp ủy chính quyền, Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Tiếp tục động viên người dân tích cực hưởng ứng tham gia các phong trào thi đua xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng gia đình, khu dân cư văn hóa, chấp hành tốt chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Tiếp tục tuyên truyền và triển khai thực hiện tốt chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với triển khai chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Tại ngày hội, đồng chí Trần Cẩm Tú đã tặng quà cho đại diện khu dân cư Háng Cáu Lăng Xè.
Trao tặng 15 xuất quà cho các hộ nghèo, gia đình chính sách trong xã Đồng Bục.